Nhằm hưởng ứng thông điệp Ngày Quốc tế Người Khuyết tật mùng 3 tháng 12, tầm quan trọng của sự hòa nhập.
Tăng cường sự tiếp cận và quyền của tất cả mọi người. Vừa qua, Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với khu du lịch văn hóa Suối Tiên cùng các sở ban ngành thành phố tổ chức.
Ngày hội Thiện tâm Nhân ái năm hai nghìn.
Ngày hội Thiện Tâm Nhân Ái đã hình thành vào năm 2000 và đến nay đã tròn 20 năm hoạt động.
Với tinh thần sang sẻ yêu thương, ươm mầm nhân ái.
Năm nay ngày hội đã thu hút hơn 7.000 trại sinh từ khắp mọi miền đất nước về tham dự.
Ở đây các bạn được miễn phí vé vào cổng, vé tham quan kết hợp vui chơi giải trí.
Tại các công trình đẳng cấp hiện đại nhất của Suối Tiên, thưởng thức chuỗi chương trình nghệ thuật đặc sắc.
Cùng đại tiệc buffet miễn phí với nhiều món ăn thơm ngon, bổ dưỡng.
Đặc biệt sẽ được gặp gỡ giao lưu với các nghệ sĩ, công dân trẻ tiêu biểu tp Hcm năm hai nghìn hai mươi.
Mang đến không khí tươi vui, sôi động cho ngày hội với nhiều giai điệu lan tỏa thông điệp về cuộc sống tươi đẹp.
Rất là sợ lắm. Mất cha tá tám trên địa ngục, trên trên vị trên ngục. Con có mong ước là sau này con được đi chơi nữa không? Dạ, mong ước sau này đi chơi nữa. Để tổ chức và phục vụ chu đáo cho gần 7.000 trại sinh, thì khu du lịch Suối Tiên đã huy động hơn 700 tình nguyện viên.
Là các sinh viên của các trường đại học trên địa bàn tp hcm nhằm hỗ trợ các trại sinh khi tham gia các trò chơi hiện đại được dễ dàng.
Thật sự mà nói, trong lúc gặp mấy em như vậy, trong hoàn cảnh đó mình chạy mình không biết mệt, nhưng mà khi mà xong rồi thì mệt lắm.
Mỗi khi mà một tổ chức một cái cuộc vui chơi như vậy là rất là khó khăn.
Và các em rất là trông đợi.
Các cuộc đi chơi đó, nếu như mình không có dùng hết tâm huyết của mình và cái tình cảm của mình.
Thì mình sẽ không bao giờ cho các em được một ngày vui chơi trọn vẹn và thoải mái.
Thật sự khi mà nhìn thấy những cô chú mà vui vẻ ở trong Suối Tiên như thế này.
Thì mình cũng cảm thấy là mình rất là vui theo mấy cô chú.
Nhưng là năm sau có chương trình này trở lại thì con vẫn tham gia và nhiệt tình.
Cũng như là góp một phần nhỏ của mình để làm cho chương trình nó thành công hơn nữa.
Không chỉ là ngày vui chung dành cho người khuyết tật.
Mà ngày hội còn giúp kết.
Nối những tấm lòng vàng để cùng lan tỏa những giá trị nhân văn cao đẹp đến cộng đồng và xã hội.
Thành công của Ngày hội Thiện tâm Nhân ái không đến từ may mắn hay giá trị vật chất đơn thuần.
Mà nó được thể hiện từ tình yêu thương, sự đồng cảm và tinh thần cống hiến dành cho cộng đồng người khuyết tật.